Thưa quý vị, ngày 18 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa xét xử sơ thẩm vụ án chống phá nhà nước.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Ướt, sinh năm 1992, chú xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Văn Ướt truy cập các trang web, mạng xã hội, xem các video livestream.
Của đối tượng Đào Minh Quân và hình thành tư tưởng chống đối chính trị với nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó Ướt tự biên soạn, viết bài có nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tuyên truyền cổ suý cho cá nhân, tổ chức do đối tượng Đào Minh Quân cầm đầu để đăng lên Facebook cá nhân của Ướt.
Ướt còn tham gia họp trực tuyến trên một ứng dụng, trực tiếp thuyết trình nhiều bài có nội dung ủng hộ ca ngợi tổ chức.
Có tên gọi Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và đối tượng Đào Minh Quân.
Tại phiên tòa, bị cáo Ướt thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Tuy nhiên, bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, chưa có tiền án tiền sự.
Nên tòa áp dụng mức hình phạt 14 năm tù và quản chế 3 năm tại nơi cư trú kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Bốn đối tượng tham gia vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa bị khởi tố.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 7 tháng 1 tại đường quốc lộ 4B thuộc khu 4 thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 17, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn và huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã điều khiển 8 xe mô tô tháo biển kiểm soát và che biển kiểm soát, cầm theo hung khí, ném vỏ chai bia vào người dân.
Các đối tượng này di chuyển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú ca bấm còi, hò hét, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự công cộng. Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Lộc Bình đã triển khai lực lượng điều tra xác minh, triệu tập 21 đối tượng để làm việc.
Đồng thời thu thập hình ảnh từ các camera an ninh để làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Công an huyện Lộc Bình đã tiến hành khởi tố 14 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đối với các đối tượng chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự, công an huyện sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính và phối hợp giáo dục tại địa phương.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy liên huyện để bán lấy tiền trả nợ và mua ma túy sử dụng.
Đó là Lương Tấn Hải, 39 tuổi và Nguyễn Thanh Tình, 30 tuổi, cùng chú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Cả hai đối tượng này đều nghiện ma túy từ nhiều năm nay, trong đó Hải từng có một tiền án 13 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Hải là người trực tiếp đi trộm cắp, còn Tình đi tìm mối tiêu thụ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải khai nhận từ tháng 2 năm 2022 đến nay, Hải đã gây ra 19 vụ trộm cắp.
Trong đó có 8 vụ trộm cắp xe máy và một vụ trộm cắp nông sản ở huyện Chư Quynh.
Vụ trộm cắp xe máy khác ở các huyện Krong Pak, Krong Anna và thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện công an huyện Chư Quynh đã truy thu được 5 chiếc xe máy và đang tiếp tục truy thu những chiếc xe máy còn lại để trao trả cho bị hại.
Thưa quý vị, sau 10 năm đi vào khai thác vận hành.
Quốc lộ 1 đoạn từ Nam cầu Bến Thủy tới Bắc tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh đã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện việc sửa chữa mặt đường, hệ thống an toàn giao thông chưa đáp ứng yêu cầu đã gây ảnh hưởng đến quá trình lưu thông trên tuyến.
Đây là một vị trí trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau nhiều năm đưa vào khai thác, mặt đường đã hư hỏng, bong tróc, thường xuyên xuất hiện tình trạng trồi lún, hằn lún vệt bánh xe.
Theo đánh giá của đơn vị chức năng, tỷ lệ mặt đường hư hỏng hiện chiếm hơn 40%.
Hiện lãi suất Vietcombank thấp nhất trong nhóm 4 ngân hàng lớn.
Theo đó, BIDV và Vietinbank đã giảm lãi suất kỳ hạn 1 đến 2 tháng.
Từ 2,2% một năm về 1,9% một năm, tương ứng mức giảm 0,3.
Còn ngân hàng Agribank, lãi suất huy động kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 3 tháng.
Chỉ còn 1,8% một năm.
Trước đó, từ ngày 12 tháng 1, Vietcombank cũng đã thay đổi biểu lãi suất huy động.
Và tiếp tục giảm 0,1 đến 0,2% ở loạt kỳ hạn.
Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường khuyến cáo cộng đồng các biện pháp bảo vệ sức khỏe.
Trước ảnh hưởng của ô nhiễm không khí.
Theo đó, hiện nay tại một số tỉnh thành phố đã xảy ra tình trạng ô nhiễm không khí.
Có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Cục Quản lý Môi trường Y tế khuyến cáo nhà trẻ, mẫu giáo, trường tiểu học xem xét cho trẻ nghỉ.
Nếu chỉ số chất lượng không khí ở mức nguy hại trong thời gian 3 ngày liên tục.
Nếu bắt buộc đi học, cần tránh các hoạt động ngoài trời hoặc điều chỉnh thời gian học phù hợp.
Các hãng hàng không sẽ được bổ sung thêm 10.000 ghế bay mỗi ngày từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi đến các địa phương có tỷ lệ đặt vé máy bay cao dịp Tết.
Việc này nhằm góp phần không để xảy ra tình trạng người dân chậm về quê ăn Tết.
Do không có phương tiện vận chuyển, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các hãng hàng không tiến hành rà soát kế hoạch khai thác.
Tiếp tục tối ưu hóa quỹ slot, tăng cường chuyến bay vào khung giờ ban đêm.
Quản lý điều hành chuyến bay đúng giờ, hạn chế tình trạng chậm, hủy chuyến.
Trong giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp tới.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Phát biểu tại phiên bế mạc kỳ họp bất thường thứ 5, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Việc Quốc hội thông qua luật đất đai sửa đổi đã hoàn thành một trong những nhiệm vụ lập pháp.
Quan trọng hàng đầu của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ bố trí nguồn lực chuẩn bị ngay các điều kiện bảo đảm.
Ban hành và triển khai kế hoạch cụ thể để nhanh chóng đưa luật vào cuộc sống.
Tập trung đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính về đất đai, hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu số.
Và hệ thống thông tin quốc gia về đất đai tập trung thống nhất đa mục tiêu và kết nối liên thông.
Kiện toàn bộ máy quản lý nhà nước về đất đai bảo đảm tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Loại bỏ khâu trung gian, thực hiện phân cấp phân quyền theo quy định của luật.
Xuất khẩu nặng gánh vì chi phí logistics là bài viết đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2024, cước vận chuyển hàng hóa đi Mỹ, Canada và EU tăng gấp đôi so với tháng 12 năm 2023.
Trong ngành nông lâm thủy sản là ngành hàng chịu áp lực lớn nhất từ việc tăng giá cước này.
Điều này đã khiến cho doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam lo lắng và trước tình hình trên.
Cục xuất nhập khẩu đề nghị các doanh nghiệp theo dõi sát tình hình, chủ động lên phương án thích hợp.
Trao đổi với các đối tác để trong trường hợp cần thiết có thể kéo dài thời gian đóng hàng, nhận hàng.
Đồng thời khuyến cáo doanh nghiệp tìm kiếm và đa dạng hóa nguồn cung để hạn chế ảnh hưởng đối với chuỗi cung ứng.
Tìm hiểu về phương thức vận chuyển đường sắt để có thêm lựa chọn về phương thức giao hàng.
Đầu năm 2024, dịch COVID-19 vẫn tiếp tục ghi nhận các diễn biến mới, các biến thể mới.
Các bệnh dịch nguy hiểm mới nổi khác cũng được ghi nhận tại nhiều nơi trên thế giới.
Đặc biệt là các bệnh viêm đường hô hấp gia tăng tại một số nước.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế yêu cầu kiểm soát chặt cửa khẩu, ngăn chặn bệnh truyền nhiễm xâm nhập.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Cục Y tế Dự phòng đề nghị Trung tâm Kiểm dịch Y tế và CDC các tỉnh tăng cường giám sát chặt chẽ.
Tại các cửa khẩu để kịp thời phát hiện sớm, cách ly, xử lý kịp thời các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và mùa lễ hội tại nước ta.
Xây dựng cập nhật quy trình thực hiện các hoạt động kiểm dịch y tế tại từng cửa khẩu.
Giả soát, cập nhật kế hoạch dự phòng đáp ứng với các tình huống dịch bệnh tại từng cửa khẩu.
Trong đó có phương án kịch bản phòng chống dịch trong dịp Tết Nguyên đán.
Để giảm quá tải cho các bãi chứa tang vật, Công an Tp Hcm cho phép người vi phạm đặt tiền bảo lãnh.
Để tự bảo quản phương tiện, tạm giữ giấy tờ hoặc tịch thu, bán đấu giá tăng vật.
Thông tin trên báo Tiền Phong.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, tại buổi họp báo tình hình kinh tế xã hội định kỳ.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Tp Hcm trả lời câu hỏi của báo chí.
Về việc luật có quy định cá nhân vi phạm giao thông có thể đặt tiền bảo lãnh để tự bảo quản phương tiện của mình.
Vì sao Công an tp Hồ Chí Minh không áp dụng cách này để giảm bớt việc tạm giữ xe máy, hạn chế quá tải cho kho tang vật?
Thượng tá Lê Mạnh Hà nhìn nhận vấn đề cho người vi phạm đặt tiền bảo lãnh để tự bảo quản phương tiện.
Tạm giữ giấy tờ để thay cho tạm giữ phương tiện, tịch thu, bán đấu giá tăng vật đã được Công an tp Hồ Chí Minh thực hiện tốt theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, người dân ít lựa chọn nộp tiền phạt mà chọn để lại giấy tờ.
Điều này dẫn tới việc thành phố Hồ Chí Minh quá tải bãi tạm giữ xe vi phạm nồng.